Thưa quý vị, vi phạm nồng độ cồn nhưng không chấp hành hiệu lệnh dừng xe mà ngược lại lại có những hành vi côn đồ tấn công lại lực lượng công an đang làm nhiệm vụ.
Đối tượng Vũ Đức Bình vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố bị can để điều tra về tội chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 29 tháng 11, tổ công tác công an huyện Tứ Kỳ làm nhiệm vụ tại chốt kiểm tra nồng độ cồn trên đường tỉnh 391 và ra hiệu lệnh dừng xe máy do Vũ Đức Bình điều khiển để đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên, đối tượng này không chấp hành mà to tiếng thách thức và có hành vi dùng mũ bảo hiểm xe máy tấn công khiến Trung úy Nguyễn Tiến Thực đang làm nhiệm vụ bị thương ở vùng mặt.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn, Bình vi phạm ở mức 0,741 mg trên một lít khí thở.
Vào sáng nay, ngày 6 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với Công an thành phố Tam Kỳ vừa bắt giữ đối tượng Vũ Viết Hải khi đang trốn tại khu vực phường Trường Xuân, thành phố Tam Kỳ.
Hải là đối tượng truy nã đặc biệt, nghi phạm trong vụ cướp tiền táo tợn tại cây xăng xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước xảy ra vào tối ngày 26 tháng 11 năm 2023.
Vào lúc 19 h 42 phút ngày 26 tháng 11, đối tượng Hải đi xe máy mặc áo mưa.
Đến đổ xăng tại cây xăng Tiên Cảnh.
Khi chủ cây xăng đang đổ xăng vào xe, lợi dụng sơ hở, Hải sử dụng vật dụng giống chiếc liềm kề vào cổ ông chủ cây xăng, yêu cầu đưa tiền.
Sau khi lấy hơn 15,6 triệu đồng, đối tượng này dồ ga bỏ chạy.
Đáng chú ý, trong khi đang lẩn trốn vào sáng ngày 5 tháng 12, đối tượng này còn liều lĩnh thực hiện một vụ cướp giật túi xách của một phụ nữ đang lưu thông trên đường Bạch Đằng, thành phố Tam Kỳ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đang tạm giữ hình sự đối tượng Vũ Viết Hải để tiếp tục điều tra xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Minh Phúc, tự là Thích Tâm Phúc, sinh năm 1900.
Nơi thường trú tại ấp Láng Cát, xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan.
Trước đó, tháng 6 năm 2023, Công an huyện Củ Chi tiếp nhận tin báo của người dân về việc bị Nguyễn Minh Phúc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mặc dù không có chức năng để làm thủ tục tách thửa đất và cũng không có mối quan hệ nào để có thể làm thủ tục tách thửa đất.
Nhưng Phúc vẫn nhận lời thỏa thuận với bị hại chi phí làm thủ tục tách thửa đất là 135 triệu đồng.
Phúc nhận trước 70 triệu đồng. Sau đó Phúc đặt làm hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Qua ứng dụng mạng xã hội. Phúc đưa cho bị hại một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để tạo lòng tin.
Đồng thời tiếp tục cất giữ một giấy chứng nhận giả và một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thật.
Đợi khi nào đưa hết số tiền còn lại là 65 triệu đồng sẽ tiếp tục đưa giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả thứ hai.
Tuy nhiên, sau khi biết hành vi phạm tội đã bị phát hiện, Phúc đã trốn sang Thái Lan.
Tháng 11 năm 2023, ngay khi Phúc về Việt Nam, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Củ Chi.
Phúc để làm việc. Sau nhiều lần quanh co chối tội thì Phúc đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Thuê xe ô tô mang đi cầm cố lấy tiền đánh bạc, sau đó là rủ nhau trộm cắp lại chiếc xe.
Hai đối tượng là Lê Công Hậu và Phạm Nhật Trường, quê ở tỉnh Đồng Tháp, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Hậu đến cơ sở dịch vụ du lịch do Trường làm.
Chủ thuê chiếc xe ô tô 3 ngày rồi mang lên thành phố Hồ Chí Minh cầm cố 100 triệu đồng cho anh Nguyễn Quốc Cường.
Trú tại huyện Thống Nhất để lấy tiền qua Campuchia đánh bạc.
Sau khi thu hết tiền, Hậu gọi lại cho anh Trường, nói đã cầm chiếc xe trên cho anh Cường.
Dưới dạng hợp đồng cho người khác thuê xe. Hậu đề nghị Trường gửi định vị xem xe ở đâu để đến chuộc.
Khi đến nơi, Trường và Hậu đã rủ nhau trộm chiếc xe.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã bắt được thủ phạm gây án.
Công an phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ, bắt xử lý 4 thiếu niên học sinh.
Sống lang thang trong 6 ngày liên tiếp thì đã gây ra 10 vụ trộm cắp tài sản.
Số thiếu niên học sinh này tuổi đời mới chỉ từ 11 cho đến 14 tuổi.
Trú tại các phường Tự An và Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đó thì có một em nữ đang là học sinh lớp 6.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận do ham chơi, đua đòi, nghiện game.
Sớm bỏ nhà đi sống lang thang.
Vì cần tiền chơi game nên cả nhóm đã bàn bạc rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Từ ngày 27 tháng 11 cho đến ngày 3 tháng 12 thì nhóm này đã liên tiếp đột nhập gây ra 10 vụ trộm cắp.
Tại các quán cà phê trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, lấy cắp nhiều tiền và điện thoại di động.
Hiện công an phường Ea Tam đang củng cố hồ sơ để xử lý nhóm thiếu niên học sinh này.
Theo quy định của pháp luật.
Quý vị, cuối năm là thời điểm mà các đối tượng tội phạm thường lợi dụng sơ hở của người dân để.
Để đột nhập và trộm cắp tài sản.
Chính vì vậy, thời điểm này mỗi người cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Tự bảo vệ tài sản của mình để không trở thành nạn nhân của các loại tội phạm này.
Là đối tượng nghiện ma túy lâu năm, có tiền án tiền sự lại không có công ăn việc làm ổn định.
Nguyễn Văn Đông thường xuyên đi từ Bắc Ninh xuống Hà Nội để trộm cắp tài sản.
Điển hình như tại phường Tứ Liên, đối tượng đã đột nhập vào cửa hàng thiết bị điện tử.
Lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ đã nhanh chóng điều tra và bắt giữ đối tượng. Đi bộ lang thang ngoan qua đấy, tôi nhìn thấy ở tầng tư của ngôi nhà ấy mở cửa. Thì tôi nảy sinh ý định trộm cắp, thì tôi trèo lên nhà bên cạnh, thì tôi trèo lên vào tầng 3 của nhà bên cạnh, trèo lên tầng 4 của ngôi nhà tôi trộm cắp, thì tôi vào tôi tìm lục lọi lục đồ để tôi trộm cắp tài sản. Đối tượng.
Trộm cắp thì lợi dụng cái sơ hở của người dân.
Đối tượng thì thường lựa chọn đi vào ban đêm, chúng quan sát những cái ngôi nhà mà không nắp các thiết bị camera.
Và cửa trên tầng tum không đóng đã lẻn vào đột nhập để trộm cắp tài sản.
Từ một số vụ trộm cắp tài sản thời gian qua cho thấy, nguyên nhân chủ yếu là các cơ quan.
Doanh nghiệp và người dân còn chủ quan.
Lơ là, mất cảnh giác trong việc bảo vệ tài sản, tạo cơ hội cho kẻ gian thực hiện được hành vi phạm tội.
Trong thời gian vừa qua là cơ quan chức năng đã tiến hành rất nhiều các hoạt động khác nhau.
Để phòng ngừa đối với hoạt động của tội phạm trộm cắp tài sản.
Ví dụ như là tuyên truyền về phương thức thủ đoạn của tội phạm trộm cho người dân.
Tuyên truyền về sơ hở thiếu sót mà các đối tượng thường lợi dụng để hoạt động trộm cắp tài sản.
Cũng như là tuyên truyền những khoảng thời gian mà có nhiều sơ hở nhất để cho đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Lực lượng công an nhân dân cũng đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ khác.
Ví dụ như là tiến hành tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường.
Hoặc là tiến hành điều tra cơ bản, nắm tình hình để kịp thời phát hiện ra những cái băng ổ nhóm.
Thực hiện hành vi phạm tội trộm cắp để có biện pháp mật phục, bắt giữ và xử lý trước pháp luật.
Thời điểm này, lực lượng công an đang nỗ lực thực hiện cao điểm.
thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm và vi phạm pháp luật
Trong đó tập trung tấn công quyết liệt tội phạm trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản.
Để công tác này hiệu quả hơn, mỗi người dân cần mạnh dạn tố giác tội phạm.
Nêu cao ý thức tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản của chính mình.
Công an thành phố Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Thủy.
Trú tại huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó tại khu phố Tam Lư, phường Đồng Nguyên, công an thành phố Từ Sơn bắt quả tang Thủy tàng trữ một bánh heroin.
Có tổng khối lượng là 305 gram.
Bước đầu đối tượng khai nhận mua số ma túy trên tại Điện Biên với giá 100 triệu đồng.
Được biết Thủy là đối tượng nghiện ma túy lâu năm, đã có hai tiền án về tội đánh bạc và trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, trong hai ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 12, Bộ đội Biên phòng Tây Ninh phối hợp với Công an Tây Ninh.
Bắt và phát hiện hai vụ, hai đối tượng vận chuyển trái phép gần 300 kg pháo các loại.
Tối ngày 5 tháng 12, đồn biên phòng Tân Hà phối hợp cùng với đội đặc nhiệm phòng Bộ đội biên phòng Tây Ninh.
Lực lượng công an xã Tân Hà, công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh tổ chức tuần tra mật phục tại khu vực cột mốc 102.
Phát hiện hai đối tượng di chuyển từ hướng Campuchia vào Việt Nam.
Lực lượng biên phòng, công an tiến hành ngăn chặn để kiểm tra thì các đối tượng vứt các bao tải để chạy thoát thân.
Lực lượng chức năng đã tổ chức truy đuổi và bắt quả tang đối tượng Phạm Văn Hiệu, chú tỉnh Tây Ninh, cùng với 18 hộp pháo.
Đối tượng còn lại thì vứt bao tải chạy thoát thân về hướng Campuchia.
Kiểm tra khu vực xung quanh hiện trường vụ việc, lực lượng chức năng phát hiện thêm 8 bao tải.
Chứa 76 hộp pháo các loại và một xe mô tô hai bánh có tổng trọng lượng pháo thu giữ là 266 kg.
Trước đó, vào sáng ngày 4 tháng 12, tại dãy cao su thuộc ấp Tân Khai, xã Tân Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Lực lượng phối hợp cũng phát hiện và bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Trạch, chú tỉnh Tây Ninh.
Điều khiển xe máy vận chuyển 18 hộp pháo có tổng trọng lượng là 33 kg.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự, tuyên phạt Trương Văn Nhàn trú tại phường An Bình.
Thành phố Rạch Giá 12 tháng tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quần dụng.
Theo cáo trạng, tháng 4 năm 2022, khi có người rủ đi đánh nhau, Nhàn mang theo 6 viên đạn bỏ trong túi xách.
Và lấy một số hung khí để trên ô tô, rồi cùng với một số đối tượng khác đi đến điểm hẹn ở khu vực bãi Kem.
Thành phố Phú Quốc. Khi vừa đến nơi, nhóm của Nhàn bị nhóm đối tượng rượt đánh.
Nên bỏ chạy để lại ô tô. Sau đó công an thành phố Phú Quốc tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Phát hiện trong xe của Nhàn có 6 viên đạn.
Thời gian vừa qua, mặc dù tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Về cơ bản đã được kiềm chế, không phát sinh các tuyến, các địa bàn phức tạp về ma túy.
Tuy nhiên, tình trạng mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện có xu hướng gia tăng.
Bởi đây là những địa điểm thuận.
đó là những địa điểm thuận lợi để các đối tượng thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật
Đặc biệt là việc sử dụng các loại ma túy, từ đó gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Khoảng 16 h ngày 25 tháng 4, lực lượng công an bất ngờ kiểm tra quán bia Club N64.
Tại phường 3 thành phố Vĩnh Long thì phát hiện bên trong quán có khoảng 100 thanh thiếu niên.
Qua test nhanh, 56 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Trước đó, 6 thanh thiếu niên tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Bên trong một quán karaoke trên địa bàn xã Hòa Phú, huyện Long Hồ.
Cũng bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Bên cạnh đó, một số đối tượng lợi dụng các cơ sở kinh doanh dịch vụ như khách sạn, nhà nghỉ.
Để làm nơi tụ tập sử dụng ma túy.
Bằng nhiều thủ đoạn, các đối tượng biến những phòng nghỉ thành điểm bay lắc.
Theo thống kê hiện nay trên địa bàn tỉnh có 1.880 cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Gắn với công tác kiểm tra thường xuyên, lực lượng công an đã tuyên truyền vận động chủ các cơ sở kinh doanh.
Thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật về phòng chống ma túy, nâng cao ý thức cảnh giác.
Tích cực phát hiện, tố giác, đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Kiên quyết không để các đối tượng lợi dụng địa điểm để tổ chức các hoạt động liên quan đến ma túy.
Bản thân là quản lý cơ sở, tôi luôn thực hiện tốt vấn đề về an ninh trật tự, đặc biệt là phòng chống ma túy.
Tôi và phục vụ.
Được chủ luôn luôn nhắc nhở và thực hiện tốt vấn đề phòng chống ma túy.
Trong quá trình hoạt động, nếu phát hiện khách đến chơi có biểu hiện sử dụng ma túy.
Hoặc là nghi vấn sử dụng ma túy thì tôi sẽ không nhận khách.
Nếu trong quá trình phục vụ phòng phát hiện khách đang sử dụng ma túy.
Thì tôi sẽ trực tiếp báo đến lực lượng công an.
Thành phố Vĩnh Long là khu vực tập trung nhiều cơ sở kinh doanh có điều kiện như.
Cơ sở lưu trú, cơ sở karaoke.
Cơ sở club, cơ sở massage để đấu tranh có hiệu quả.
Đối với các cơ sở này có liên quan đến lĩnh vực ma túy, Công an thành phố Vĩnh Long chỉ đạo.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với công an phường.
Và các ban ngành đoàn thể tổ chức phát động tuyên truyền các cơ sở.
Để các cơ sở phát hiện các đối tượng có liên quan ma túy.
Tố giác với cơ quan công an xử lý theo pháp luật.
Đồng thời, công an thành phố chủ động.
Phối hợp với các ban ngành kiểm tra các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Phát hiện và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Với mục tiêu chủ động phòng ngừa tội phạm ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và công an các địa phương.
Tập trung triển khai các biện pháp quản lý chặt chẽ các tuyến, địa bàn.
Các đối tượng có tiền án tiền sự, đặc xá tha tù, đối tượng nghiện ma túy.
Tại địa phương, đồng thời thường xuyên gọi hỏi giáo dục.
Răn đe đối tượng tại cộng đồng dân cư.
Và tăng cường lập hồ sơ quản lý người nghiện ma túy theo các nghị định của chính phủ. Để công tác đấu tranh với tội phạm và tệ nạn ma túy tại các cái cơ sở dịch vụ có điều kiện về an ninh trật tự cũng như các cái cơ sở kinh doanh dịch vụ nhạy cảm trên địa bàn tỉnh trong thời gian tới, đơn vị sẽ tiếp tục tham mưu ban giám đốc chỉ đạo các mặt công tác trọng tâm sau. Thứ nhất là tăng cường các cái biện pháp nghiệp vụ, quản lý chặt địa bàn, quản lý.
Đối tượng. Thứ hai là đơn vị sẽ chủ động phối hợp với các đơn vị chức năng.
Là thực hiện các cái kế hoạch kiểm tra chuyên đề cũng như là kiểm tra đột xuất.
Thì qua đó nếu phát hiện vi phạm tại các cái cơ sở này.
Thì chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý theo quy định của pháp luật.
Để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống ma túy.
Ngăn chặn tình trạng tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Trong thời gian tới, ngoài vai trò trách nhiệm của lực lượng công an thì rất cần sự chung.
Tay của các cấp các ngành, của gia đình và toàn xã hội.
Trong công tác phòng ngừa, đấu tranh phòng chống ma túy.
Nhằm tạo thành sức mạnh tổng hợp, từng bước đẩy lùi tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn.
Thưa quý vị, lợi dụng sơ hở, hai phạm nhân là Phan Công Thành và Nguyễn Đắc Hoàng.
Đã bỏ trốn khỏi trại giam Xuân Hà đóng trên địa bàn huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Vào tối ngày hôm qua 6 tháng 12, Công an tỉnh Hà Tĩnh đang khẩn trương.
Huy động lực lượng truy bắt hai phạm nhân trốn khỏi trại giam.
Khoảng 15 giờ ngày 6 tháng 12, lợi dụng sơ hở, hai phạm nhân này đã bỏ trốn khỏi trại giam Xuân Hà.
Trong quá trình bỏ trốn, phạm nhân Thành và Hoàng đều mặc áo màu đen đi ủng.
Hiện tại lực lượng công an tỉnh Hà Tĩnh đang khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiến hành truy tìm hai phạm nhân đã bỏ trốn, đồng thời phát cảnh báo rộng rãi.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nếu phát hiện hoặc có thông tin về hai đối tượng này, đề nghị người dân báo cho cơ quan công an.
Nơi gần nhất hoặc trại giam Xuân Hà theo số điện thoại 0916662838, 0941762888 hoặc.
Tiếp tục các nỗ lực bảo hộ công dân tại khu vực phía Bắc Myanmar.
Trong các ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 12.
Bộ Ngoại giao cùng với Bộ Công an và các cơ quan đại diện Việt Nam ở địa bàn.
Đã tổ chức thêm 6 chuyến bay đưa công dân về nước.
Tổng cộng đến nay, chính phủ đã tổ chức 9 chuyến bay đưa 1.020 công dân từ Bắc Bang San, Myanmar về Việt Nam.
Đây đều là các chuyến bay được chính phủ chi trả toàn bộ chi phí.
Bên cạnh đó, thực hiện chủ trương nhân đạo và tinh thần đoàn kết quốc tế.
việt nam cũng đã hỗ trợ ai cập malaysia singapore đưa một số công dân các nước này

Ngoại giao và Đại sứ quán sẽ tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng trong nước.
Các quốc gia trong khu vực để khẩn trương xác minh nhân thân và đưa công dân về nước trong thời gian sớm nhất.
Đảm bảo an toàn tính mạng và sức khỏe, quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam.